Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành chỉ thị về việc sử dụng sách giáo khoa và sách tham khảo trong các cơ sở giáo dục phổ thông.
Để học sinh không viết vào sách giáo khoa trong quá trình học, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các sở giáo dục phổ thông và giáo viên hướng dẫn học sinh sử dụng sách giáo khoa.
Nhắc nhở học sinh có ý thức giữ gìn, không được viết, vẽ vào sách để sử dụng sách giáo khoa được lâu bền.
Bộ trưởng cũng yêu cầu Tổng Giám đốc Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam tổ chức rà soát, đánh giá cụ thể việc in ấn, phát hành sách giáo khoa hiện hành để có phương án chỉnh sửa nhằm hạn chế tối đa việc học sinh ghi vào sách giáo khoa trong quá trình học tập.